Công an quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội đã ra quyết định tạm giữ 15 đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án hình sự để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó trong hai đêm mùng 8 tháng 4 và mùng 9 tháng 4, những đối tượng này đã vi phạm quy định về giãn cách xã hội.
Và tụ tập điều khiển xe máy với tốc độ cao tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm và các tuyến phố lân cận.
Qua quá trình tổ chức đấu tranh, công an quận Hoàn Kiếm đã ra quyết định tạm giữ và khởi tố 15 đối tượng này.
Về tội gây dối trật tự công cộng. Đáng chú ý, có những đối tượng còn chưa đủ 16 tuổi.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra, truy xét làm rõ các đối tượng có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.